Theo thống kê, trong 4 tháng đầu năm 2024, số vụ tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có xu hướng tăng.
Người điều khiển xe máy chiếm tỷ lệ ca tử vong cao nhất với 86% trong giai đoạn hai nghìn.
Thông tin được Ban An toàn giao thông Thành phố Hồ Chí Minh và tổ chức Vital Strategies công bố.
Và hội nghị công bố báo cáo phân tích dữ liệu và an toàn giao thông tại thành phố.
Và kỹ thuật phân tích số liệu thành các giải pháp an toàn giao thông.
Đại diện nhóm nghiên cứu, ông Bùi Nhật Minh, Đại học Giao thông Vận tải, phân hiệu Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Tai nạn giao thông tại thành phố giảm dần từ năm 2016 đến năm 2021, nhưng đã tăng lên vào năm 2022.
Dữ liệu cũng cho thấy tỷ lệ ca tử vong ở người điều khiển xe máy chiếm 86% số ca tử vong.
do tai nạn giao thông giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai
Người điều khiển xe máy tử vong chủ yếu do va chạm với xe máy khác, chiếm 37,9.
Xe tải nhỏ chiếm 30,4% và xe tải nặng 14%.
Trong khi đó, phương tiện chủ yếu gây tai nạn dẫn đến tử vong cho người đi bộ và người đi xe đạp là xe máy.
Đáng chú ý, thời điểm tai nạn tăng cao trong năm thường trùng với dịp Tết Nguyên đán và các dịp lễ.
Thời gian tai nạn tăng cao thường vào dịp cuối tuần.
Trên cơ sở báo cáo, nhóm nghiên cứu đề xuất địa phương cần ưu tiên giải quyết các điểm đen và tuyến đường nguy hiểm.
Việc điều chỉnh cơ sở hạ tầng tại những địa điểm này là cơ hội giảm thiểu đáng kể tỷ lệ tử vong.
Do đó, thành phố cần tiến hành điều tra bổ sung ở các điểm này để hiểu rõ các tình huống dẫn đến va chạm.
Và thực trạng hạ tầng khiến người tham gia giao thông gặp nguy hiểm.
Với mục tiêu mỗi công dân đều có tài khoản định danh điện tử mức độ 2 để thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Công an quận Bình Tân vừa đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân nâng cao nhận thức, tự giác đăng ký thực hiện.
Vừa huy động tối đa nguồn lực, phương tiện, tích cực triển khai cấp tài khoản định danh điện tử cho nhân dân.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an và Công an tp Hcm về việc phải thực hiện cho bằng được các nhiệm vụ được giao trong đề án 06.
Vừa là mệnh lệnh chính trị, vừa là danh dự của toàn lực lượng.
Công an quận Bình Tân triển khai tối đa mọi giải pháp để đảm bảo hoàn thành các chỉ tiêu công tác được phân công theo đúng tiến độ đề ra.
Quy trình thủ tục đơn giản hóa, không mất thời gian chờ đợi.
Cán bộ hướng dẫn tận tình, niềm nở là điều mà người dân hài lòng khi đến làm việc tại đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an quận Bình Tân.
Công an quận đã cung cấp dịch vụ công trực tuyến trên 3 lĩnh vực và tham mưu Ủy ban Nhân dân quận triển khai 47 thủ tục trên 18 lĩnh vực.
Tỷ lệ thu nhận tài khoản định danh điện tử mức 2 trên địa bàn quận cũng đạt gần 65.
Với những thuận lợi đó, nhiều thủ tục người dân có thể thực hiện trước tại nhà, thậm chí không cần đến cơ quan công an như trước đây.
Sẽ tiếp tục chủ động, tích cực hơn nữa trong việc tham mưu cho lãnh đạo công an tỉnh, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh trong việc là triển khai thực hiện các cái nhiệm vụ giải pháp theo cái chỉ đạo của Bộ Công an và của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trong đó quan trọng nhất là cái tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương làm sao để mà huy động được cái sự tham gia vào cuộc của cái hệ thống chính trị và của mọi người dân.
Và đặc biệt là cái sự tham gia trong cái việc triển khai, kiểm tra, đôn đốc, hướng dẫn của cái chính quyền và Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn.
Đặc biệt là phối hợp với ngân hàng Chính sách và các cái lực lượng liên quan mà thực hiện tốt cái công tác kiểm tra, giám sát cái việc sử dụng, làm sao mà đảm bảo cái vốn vay được sử dụng một cách hiệu quả nhất.
Sẽ tham mưu tổ chức sơ kết qua một năm triển khai thực hiện.
Qua đó mà để có cái kịp thời điều chỉnh, tháo gỡ.
Có thể thấy rằng, quyết định 22 của Chính phủ đã thực sự đi vào thực tiễn, tạo điều kiện cho người chấp hành xong án phạt tù được vay vốn có việc làm, góp phần phát triển kinh tế hộ nói riêng và kinh tế xã hội của địa phương nói chung.
Thể hiện rõ tính nhân văn của nhà nước và cộng đồng xã hội trong công tác hỗ trợ tái hòa nhập cộng đồng, từng bước xóa bỏ kỳ thị xa lánh của xã hội đối với người một thời từng lầm lỡ.
Giúp họ có những điều kiện thuận lợi để sớm tái hòa nhập cuộc sống, góp phần làm giảm tỷ lệ tái phạm, đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Quý vị và các bạn vừa xem xong bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Bây giờ đây, Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin.
Trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội đã thảo luận tại tổ về tình hình kinh tế xã hội.
Cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng vững vàng trên mặt trận đấu tranh với tội phạm.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang kiểm tra xác minh tin báo của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín.
Về dấu hiệu tội phạm do Đặng Tất Thắng lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm đến quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
qua kiểm tra xác minh tin báo của ngân hàng thương mại cục phần sài gòn thương tín
Bước đầu, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an xác định Đặng Tất Thắng sinh năm 1981, quê quán huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Thường trú tại quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, đang ở chỗ trung cư FLC số 265 Cầu Giấy, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên Đặng Tất Thắng không có mặt tại nơi cư trú, không biết đang ở đâu.
Để phục vụ cho công tác kiểm tra xác minh, ngày 22 tháng 5, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định truy tìm đối với Đặng Tất Thắng.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đề nghị Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, Cục Hồ sơ Nghiệp vụ, Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Công an phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, công an phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội phối hợp truy tìm.
Khi tìm thấy đối tượng truy tìm trên, đề nghị thông báo ngay cho cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai đã nêu quan điểm luận tội, đề nghị mức án đối với cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai Nguyễn Văn Vịnh.
Và 16 bị cáo trong vụ án hình sự liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Lilama.
Với cáo buộc ký nhiều văn bản trái quy định của pháp luật, tạo điều kiện cho công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Lilama khai thác quặng trái phép.
Cựu Bí thư Tỉnh ủy Lào Cai Nguyễn Văn Vịnh bị đề nghị mức án từ 5 đến 6 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh Lào Cai Doãn Văn Hưởng bị đề nghị mức án từ 4 đến 5 năm tù.
Hai cựu Phó Chủ tịch UBND tỉnh Lào Cai Nguyễn Thanh Dương bị đề nghị mức án 2 đến 3 năm tù.
Lê Ngọc Hưng bị đề nghị mức án từ 3 đến 4 năm tù cùng tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Với hành vi rửa tiền và vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Bị cáo Nguyễn Mạnh Thừa, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Lilama bị đề nghị mức án 7 đến 8 năm tù, 6 tháng tù cho cả hai tội danh.
Nhóm các bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 2 đến 4 năm tù.
Các đợt cao điểm tuyên truyền vận động người dân giao nộp và đấu tranh xử lý tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Đã mang lại những tín hiệu tích cực trong công tác đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đặc biệt, các vấn nạn liên quan đến thanh thiếu niên sử dụng hung khí giải quyết mâu thuẫn cũng đã được kiềm chế.
Sau khi được vận động, nhóm thanh thiếu niên này đã đến trụ sở công an xã Hòa Ninh giao nộp các loại hung khí như kiếm, dao phóng lợn, bình xịt hơi cay, súng tự chế.
Từ thực tế các vụ ẩu đả sử dụng hung khí giải quyết mâu thuẫn từng xảy ra trên địa bàn, người dân rất đồng tình và đi đầu trong công tác tuyên truyền, vận động con em tự giác giao nộp cũng như tố giác các trường hợp có hành vi tàng trữ trái phép.
Con chị cũng độ tuổi nữa cho nên chị rất là sợ. Chị cũng là riêng ngày là cứ lo lắng rồi nói rằng là con mình cũng rứa rồi con họ cũng rứa độ tuổi này là còn ngây thơ lắm, cho nên sợ đi ra là nhặt được là có chuyện gì thì bức xúc là thêm gây ra tội lỗi.
Do em thấy xã tuyên truyền nộp hung khí, vũ khí để đỡ gây thương tích và em cũng đem theo nộp cho xã, và em cũng có những đôi lời nói với mấy bạn sau nếu mà có lượm được hoặc là có thì hãy nộp cho xã để tránh trường hợp gây thương tích.
Hòa Vang là huyện miền núi gồm 11 xã. Trong đợt cao điểm kéo dài đến tháng 7 năm 2024, mỗi xã duy trì thường xuyên 3 điểm tiếp nhận vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Qua lồng ghép các buổi tuyên truyền tại khu dân cư, trường học, Công an xã Hòa Ninh vận động thu hồi một số lượng lớn vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ. Sau khi mà cơ quan công an tuyên truyền tại trường thì một số em học sinh cũng đã cung cấp nhiều thông tin có.

Tin ngày hôm nay. Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội thảo luận tại tổ về tình hình kinh tế xã hội.
Vấn đề liên quan đến những biến động bất thường của thị trường vàng trong thời gian vừa qua đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Các đại biểu thể hiện sự sốt ruột với sự nhảy múa của giá vàng trong thời gian qua để hạ nhiệt, kéo giảm chênh lệch giữa giá vàng miếng trong nước và quốc tế.
Một số đại biểu đề nghị chính phủ cần sớm có thêm giải pháp điều hành.
Cân nhắc đến việc xóa bỏ độc quyền vàng miếng. Đến lúc này, thời điểm này có nên chăng ngân hàng nhà nước không có.
Độc quyền sản xuất vàng miếng nữa, mà nên để cho đó, mở rộng cho các doanh nghiệp người ta đủ điều kiện cho phép người ta sản xuất vàng miếng dưới sự quản lý của ngân hàng nhà nước. Đó là một. Một vấn đề thứ hai nữa đó là gì? Sửa lại, bổ sung, sửa lại cái nghị định 24 của chính phủ về của 2012 về cái quản lý độc quyền vàng.
Đó là cho phép các doanh nghiệp có đủ điều kiện nhập khẩu vàng dưới sự quản lý của ngân hàng nhà nước. Tôi cho phép anh nhập 1 tấn thì anh chỉ được nhập 1 tấn, tôi cho anh nhập 2 tấn là anh 2 tấn.
Chứ không thể nào để cho ngân hàng nhà nước nhập không.
Mà trong cái đó người ta có đủ điều kiện để người ta nhập.
Cho nên không cho dẫn đến tình trạng gì là buôn lậu vàng.
Trong khi đó, nhiều đại biểu bày tỏ băn khoăn về việc sau khi chính phủ, cơ quan quản lý thực hiện một số giải pháp để hạ nhiệt thị trường vàng.
Như đấu thầu vàng thì giá vàng lại càng tăng đột biến.
Chính cái tác nhân đấu thầu của nhà nước làm giá vàng tăng lên.
Bởi vì chúng ta đặt cái giá sàn là cao hơn giá thị trường.
Và giá sàn đặt cao thị trường thì khi người trúng thầu bán ra, người ta phải bán cao hơn giá trúng thầu.
Thì đương nhiên giá vàng trong nước phải tăng lên. Đấy.
Như vậy mục tiêu lúc này không phải là để giảm giá.
Mục tiêu này là gì? Đấu thầu vàng để thu được nhiều tiền.
Nếu mục tiêu mà để giảm giá liên thông giá vàng trong nước với thế giới.
Thì cái giá tham chiếu đấu giá vàng ấy nó phải bằng là giá vàng thế giới.
Cộng với thuế cộng với chi phí nhập khẩu là bằng cái đó.
Và phải đấu thầu ngược.
Tức là anh nào mua vàng xong bán ra được sát nhất với cái giá tham chiếu của anh.
Thì anh đấy sẽ thắng thầu.
Nhà nước mà càng đấu thầu vàng, vàng càng lên thì nó cũng chỉ là trong cái giai đoạn đầu này thôi.
Còn tất nhiên là nó sẽ phải có hoàn thiện, có cái phương pháp cách thức.
Để làm thế nào mà tránh cái trường hợp là thực tế là cũng có thể là có những cái.
Chủ trương muốn là.
Thoát sự kiểm soát.
Nhưng rõ ràng đấy là một cái vấn đề nó cũng rất lớn.
Đánh giá ở rất là nhiều khía cạnh để chúng ta có những cái chính sách.
Quản lý nó phù hợp.
Chứ còn thực sự nó cũng sẽ rất khó.
Nếu như chúng ta vừa muốn kiểm soát toàn bộ và không muốn vàng hóa trở lại.
Đa số các đại biểu đều cho rằng.
Chính phủ cần sớm có phương án điều hành, quản lý thị trường vàng triệt để.
Nhằm khắc phục tình trạng vàng miếng trong nước chênh cao so với thế giới.
Phương án điều hành thị trường này.
Sẽ góp phần.
Cân bằng mục tiêu thúc đẩy tăng trưởng, kiểm soát lạm phát.
Bên cạnh mục tiêu kéo giảm chênh lệch giữa giá vàng trong nước.
Với giá vàng quốc tế.
Trong chỉ đạo mới của Thủ tướng Chính phủ cũng đã nêu rõ.
Phải hoàn tất việc triển khai hóa đơn điện tử.
Kết nối với cơ quan thuế theo từng lần.
Trong hoạt động kinh doanh, mua bán vàng.
Và hoàn tất trước ngày 15 tháng 6 tới đây.
Việc triển khai hóa đơn điện tử đồng loạt.
Đối với hoạt động kinh doanh mua bán vàng.
Từ ngày 15 tháng 6.
Được kỳ vọng sẽ giúp nâng cao tính minh bạch của thị trường này.
Theo Tổng cục Thuế, cả nước hiện có hơn 5.800 cơ sở kinh doanh vàng bạc.
Triển khai áp dụng hóa đơn điện tử.
Tuy nhiên, chủ yếu tập trung ở các tỉnh thành phố lớn.
Còn đối với các địa phương, đặc biệt là vùng sâu, vùng xa.
Các chuyên gia cho rằng nên có lộ trình phù hợp.
Và có sự hỗ trợ từ cơ quan thuế.
Cho việc triển khai hóa đơn điện tử với các cơ sở kinh doanh vàng.
Theo Ngân hàng Nhà nước.
Kết thúc phiên đấu thầu vàng sáng nay ngày 23 tháng 5.
Đã có 11 đơn vị trúng thầu với tổng khối lượng là 134 lô.
Tương đương với 13.400 lượng vàng.
Đây là phiên đấu thầu ghi nhận số lượng trúng thầu cao nhất tính đến thời điểm này.
Theo đó, giá trúng thầu cao nhất là 88,73 triệu đồng một lượng.
Giá trúng thầu thấp nhất là 88,72 triệu đồng một lượng.
Như vậy, so với tổng khối lượng vàng miếng dự kiến đấu thầu.
Tại phiên là 16.800 lượng, số lượng trúng thầu đạt xấp xỉ 80.
Tính đến thời điểm này, Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức 9 phiên đấu thầu bán vàng miếng SJC.
Tăng cung ra thị trường, trong đó có 6 phiên đấu thầu thành công.
Tổng khối lượng trúng thầu là 48.500 lượng vàng.
Theo Ngân hàng Nhà nước, việc đấu thầu vàng miếng là nhằm can thiệp kịp thời.
Xử lý ngay và luôn tình trạng giá vàng miếng trong nước và giá vàng thế giới chênh lệch.
Ở mức cao, bảo đảm thị trường vàng hoạt động ổn định, lành mạnh, công khai.
Minh bạch, hiệu quả theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ngân hàng Nhà nước thông báo về kết quả đấu thầu thị trường mở.
Với lãi suất lên tới 4,5% một năm.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước đã cho 9 thành viên thị trường vay gần 25.000 tỷ đồng.
Thông qua kênh cầm cố giấy tờ có giá OMO với kỳ hạn là 7 ngày.
Và lãi suất là 4,5% một năm.
So với phiên trước đó thì quy mô cho vay OMO của Ngân hàng Nhà nước đã tăng gấp hơn 9 lần.
Và lãi suất cho vay đã tăng thêm 0,25 điểm phần trăm từ 4,25% một năm lên 4,5% một năm.
Đây là lần thứ hai Ngân hàng Nhà nước tăng lãi suất OMO trong vòng một tháng qua.
Trước đó, Ngân hàng Nhà nước cũng đã tăng lãi suất cho vay cầm cố giấy tờ có giá từ 4%.
Lên đến 4,25% một năm trong phiên ngày.
23 tháng 4. Việc sử dụng song song hai công cụ tín phiếu và OMO được đánh giá là nhằm phục vụ.
Mục tiêu kép và đảm bảo thanh khoản cho hệ thống ngân hàng nhằm duy trì mặt bằng lãi suất thấp trên thị trường.
Đồng thời giảm sức ép lên tỷ giá thông qua việc thu hẹp chênh lệch lãi suất đô la Mỹ.
Việt Nam đồng trên thị trường liên ngân hàng.
Trên cơ sở điều hành của Liên Bộ Công Thương Tài chính, các doanh nghiệp đồng loạt điều chỉnh giá xăng dầu.
Kể từ 15 h ngày hôm nay, ngày 23 tháng 5.
Theo đó, giá xăng E5 tăng 160 đồng một lít, giá bán lên là 22.270 đồng một lít, giá xăng RON 95 tăng 80 đồng.
Giá bán là 23.210 đồng một lít.
Ở chiều ngược lại, giá dầu diesel được điều chỉnh giảm 40 đồng một lít, giá bán ở mức là 19.830 đồng một lít.
Hiện dư địa quỹ bình ổn giá xăng dầu của một số doanh nghiệp đầu mối vẫn ghi nhận mức dương lớn.
Do nhiều kỳ điều hành gần đây ít sử dụng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Nguyên tắc vàng để người dùng internet có thể ngăn chặn hành động lừa đảo trên.

vì vậy nếu bạn cảm thấy giao dịch này không đáng tin
Hãy dành thời gian và đặt câu hỏi để tránh bị dồn vào tình huống xấu.
Ví dụ, kẻ lừa đảo có thể đưa ra đề nghị bạn phải hành động.
hãy gửi chúng tôi mã thẻ cao điện thoại mệnh giá hai trăm linh hoặc năm trăm linh
Một cuộc gọi không mong muốn, hãy tra cứu số ngân hàng, cơ quan hoặc tổ.

để hỗ trợ người dân giúp đỡ những tình huống chọc may
Vì vậy, nếu bạn cảm thấy giao dịch này không đáng tin, hãy dừng lại vì nó có thể là như vậy. Ví dụ, kẻ lừa đảo có thể đưa ra đề nghị, hãy gửi chúng tôi mã thẻ cào điện thoại mệnh giá 200.000 hoặc 500.000, tôi cần 20 thẻ mỗi loại. Trung tâm giám sát an toàn quốc gia thì chúng tôi vẫn có cán bộ trực 24/7 để có thể hỗ trợ người dân cũng như giúp đỡ những cái tình huống chẳng may có là vừa các hệ thống thông tin cũng như là bảo vệ người dân tốt hơn trên không gian mạng. Tôi sẽ chia.
Đối với những hình thức này, lừa đảo này thì người dân nên luôn ghi nhớ một điều.
Tất cả các cơ quan chức năng tại Việt Nam.
Thì đều không yêu cầu người dân hay là xử lý mọi vấn đề vi phạm qua cuộc gọi.
Mà đều phải xử lý trực tiếp tại cơ quan chức năng.
Và có giấy tờ hồ sơ đàng hoàng.
Đội ngũ của Trung tâm Giám sát.
An toàn không gian mạng quốc gia và Google.
Đang cùng nỗ lực để hỗ trợ người dùng phát hiện sớm, nhận biết các dấu hiệu lừa đảo.
Tuy nhiên, chính bản thân người tham gia mạng xã hội cũng cần kiểm tra hiểu biết của mình.
Bằng các trường hợp thực tế để nhận biết ai là người đáng tin cậy.
Ai là kẻ lừa đảo trên không gian mạng để có biện pháp phòng tránh.
Tiếp theo chương trình là những tin tức kinh tế đáng chú ý trong Kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Theo Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm, sản phẩm vàng đang kinh doanh tại cửa hàng.
Không có hóa đơn chứng từ theo quy định, được xác định là hàng hóa nhập lậu.
Hay hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng hóa giả mạo nhãn hiệu sẽ bị tịch thu và xử phạt.
Cục Quản lý Thị trường tp hcm đã phát hiện kiểm tra.
đối với ba mươi năm cơ sở chứng minh của hồ chí minh hồ chí minh đã phát hiện kiểm tra
Địa bàn đã tạm giữ 719 đơn vị sản phẩm các mặt hàng.
Là nhẫn dây chuyền, lắc đeo tay, mặt dây chuyền, không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Có một số mặt hàng có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu để thử nghiệm xác định trọng lượng hàm lượng vàng.
Với tổng giá trị hơn 1,3 tỷ đồng.
Các vụ việc hiện đang được cơ quan chức năng tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định.
Tính đến nay, Cục Quản lý Thị trường tp Hcm đã xử phạt 21 vụ với số tiền 1 tỷ đồng.
Và tịch thu toàn bộ hàng hóa vi phạm.
Theo Cục Quản lý Thị trường tp Hcm, lực lượng quản lý thị trường kiểm tra các cửa hàng vàng.
Theo đúng trình tự thủ tục theo quy định.
Khi phát hiện các hành vi vi phạm thì sẽ được ngăn chặn kịp thời và sẽ bị xử lý nghiêm.
Mọi hậu quả do vi phạm hành chính gây ra phải được khắc phục theo đúng quy định của pháp luật.
Cũng theo Cục Quản lý Thị trường tp Hcm, đối với trường hợp sản phẩm vàng đang kinh doanh.
Tại các cửa hàng không có hóa đơn chứng tự theo quy định.
Được xác định là hàng hóa nhập lậu hay hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hay hàng hóa giả mạo nhãn hiệu sẽ bị tịch thu theo quy định.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đang có những bước chuẩn bị tái khởi động lại.
Dự án nhà hát giao hưởng nhạc và vũ kịch với kinh phí gần 2.000 tỷ đồng.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong năm 2022.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19 và điều kiện ngân sách gặp nhiều khó khăn.
Nên chưa thể bố trí vốn cho dự án trong năm 2021 và 2022.
Thay vào đó, thành phố Hồ Chí Minh tập trung nguồn lực đầu tư cho các công trình phục hồi.
Phát triển kinh tế xã hội và các dự án ở quận huyện.
Đến năm 2023, dự án nhà hát Thủ Thiêm được bố trí vốn đầu tư công 1,6 tỷ đồng.
Để trao thưởng cho các đơn vị đạt giải thiết kế.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp tp Hcm.
Đã đề xuất điều chỉnh thời gian thực hiện sang năm 2025.
Và thay đổi nguồn vốn từ 1.508 tỷ đồng thành 1.988 tỷ đồng.
Đầu tháng 4 năm 2024, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giao Sở Văn hóa Thể thao.
Lập báo cáo nghiên cứu tiền khả thi điều chỉnh đối với dự án nhà hát Thủ Thiêm.
Dự án với quy mô 1.700 chỗ ngồi, gồm một khán phòng lớn 1.200 chỗ.
Và một khán phòng nhỏ 500 chỗ.
Xây dựng trên lô đất có ký hiệu 121 bên hông cầu Ba Son, rộng 10.
m hai và công viên cây xanh xung quanh rộng hơn 10.000 m hai.
Dự án cao tốc Bến Lức Long Thành là công trình hạ tầng giao thông trọng điểm.
Kết nối liên vùng giữa các tỉnh phía Đông và phía Tây của khu vực miền Nam.
Sau thời gian phải ngưng thi công đến khi hoạt động trở lại.
Các đơn vị đang nỗ lực bứt tốc để đưa dự án về đích.
Tuy nhiên, đến nay lại gặp thêm một số vướng mắt.
đáng chú ý nhất là tình trạng của các tỉnh phía đông và phía tây
Thiếu hụt nguồn cát đắp nền.
Lẽ ra, vị trí này đã phải được san lấp và giải lớp thảm cát nền toàn bộ bề mặt.
Thế nhưng hiện tại thì đơn vị thi công mới chỉ thực hiện được khoảng 1/3 diện tích.
Và đang phải thực hiện nhỏ giọt, tức là có cát về đến đâu thì san lấp đến đó.
Đối với dự án Bến Lức Long Thành thì khối lượng cát đặc biệt thì.
Cho cái phần về xử lý đất yếu thì là không thể thay thế bằng cái vật liệu khác được.
Bởi vì là cái vật liệu, cái phần xử lý đất yếu thì cần cái cát để chúng ta làm.
Mặt bằng để hoàn thiện mặt bằng.
Rồi mới thi công, rồi mới cắm bất thấm, rồi gia tải.
Thì cái việc xử lý bắt buộc là cần phải có nguồn cát.
Thì hiện nay đến thời điểm hiện nay thì nhà thầu cũng đã đang cố gắng.
Để huy động cát về cho các công tác xử lý đất yếu.
Bằng bất thấm và kết hợp với gia tải.
Thì chúng tôi cũng đang gặp rất là nhiều khó khăn.
Từ khi triển khai lại cái gói thầu A6.
Từ tháng 4 năm ngoái đến.
Thời điểm hiện nay thì cũng đang cố gắng.
Để khắc phục cái việc thiếu hụt cái nguồn cát.
Thì nhà thầu cũng đang rất là nỗ lực.
Để mà huy động toàn bộ cái hết cái khả năng của họ.
Để cho cái phần khác.
Dự án cao tốc Bến Lức Long Thành có chiều dài gần 30 km.
Mặc dù chỉ dài chưa tới 30 km.
Nhưng tuyến cao tốc này đi qua nhiều địa hình phức tạp khác nhau.
Trong đó nhiều đoạn qua vùng đất ngập nước.
Vùng trụng thấp có nền đất yếu.
Theo tính toán của chủ đầu tư.
Đơn vị tư vấn giám sát.
Và các nhà thầu hiện đang thiếu hụt khoảng 700.000 khối cát.
Cho toàn bộ công trình.
Thiếu hụt đang diễn ra.
Chất lượng công trình phải tuyệt đối đảm bảo.
Đang gây áp lực về tìm chất liệu có thể thay thế.
Đối với công trình thì đang khan hiếm cát.
Tuy nhiên không phải là không có.
Mà nó nhỏ giọt từ từ.
Nhà thầu cũng đã nỗ lực cố gắng huy động.
Để mà có được cát.
Bởi vì có những hạng mục không thể nào thay thế cát được.
Phần dưới mức nước thì buộc phải có cát.
Còn phần trên mức nước thì chúng tôi đang nghiên cứu.
Dùng đát nghiền hay cát nghiền để thay thế.
Và chúng tôi đang dùng đá nghiền.
Và chất lượng khá tốt.
Trước mục tiêu hoàn thành đúng tiến độ.
Quyết tâm nối bờ Đông Tây.
Đưa công trình giao thông trọng điểm phía Nam.
Đi vào hoạt động.
Nhân công, máy móc trên công trường.
Vẫn sôi nổi và nỗ lực từng ngày.
Bất chấp dưới cái nắng nóng đổ lửa.
Các kỹ sư, công nhân vẫn vượt nắng.
Bám công trình để lao động.
Hiện nay là báo cáo là đang thi công là.
Về mặt thời gian.
Tranh thủ những cái thời tiết.
Về mặn mùa khô.
Để đáp ứng rằng là tiến độ về đúng đích.
Theo kế hoạch đã đề ra.
Về dây chuyền sản.
Về cái mặt thi công mũi nền.
Thì đến nay thời điểm này là nhà thầu đã.
Cơ bản hoàn thành.
Hiện nay chỉ còn có hai vị trí.
Và nhà thầu đã bố trí hai mũi thi công nền ở hai vị trí này.
Và chủ yếu bây giờ hiện nay.
Nhà thầu đang ở giai đoạn về đích.
Nên là thi công móng mặt.
Thì hiện nay về thi công cấp phối đá dăm.
Loại 1, loại 2 bóng mặt.
Nhà thầu đã bố trí là 3 dây chuyền.
Với khoảng tầm 50.
năm mươi đầu thiết bị
Và còn về thi công mặt.
Thì hiện nay là nhà thầu đang bố trí là.
Hai dây chuyền thi công thảm.
Đắp với công suất.
Mỗi một trạm.
Trạm bé cũng 180 tấn.
Và trạm lớn là 300 tấn.
Đảm bảo cung cấp đủ nguồn thảm.
Để thực hiện được dự án theo đúng tiến độ.
Hiện tổng giá trị sản lượng 8 gói thầu.
Đã triển khai thi công toàn tuyến.
Đạt khoảng 80%.
Chủ đầu tư và các nhà thầu đang quyết tâm.
Tập trung nhân lực, vật lực.
Dồn sức đẩy nhanh tiến độ.
Phấn đấu đưa một phần tuyến vào khai thác trước.
Tháng 10 năm 2024.
Riêng đoạn phía đông cao tốc Bến Lức - Long Thành.
Đến nay, gói thầu A5.
Nhà thầu đã cơ bản hoàn thành.
và chuẩn bị nghiệm thu đã bàn giao cho chủ đầu tư.
Gói thầu A6, A7 cũng đã gần hoàn thiện.
Ban quản lý đường sắt đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông báo.
Nhật Bản sẽ bàn giao Metro số 1.
Bến Thành Suối Tiên cho Việt Nam.
Vào tháng 12 năm 2000.
Theo ban quản lý đường sắt đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản.
Tại Việt Nam đã có công hàm.
Gửi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Để phản hồi nội dung về tiến độ.
Và một số vướng mắt của tuyến metro số 1.
Sau khi nhận được thư của Chủ tịch Phan Văn Mãi.
vào tháng bốn
Theo nội dung công hàm.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản cho rằng.
Dự án tuyến metro số 1.
Là một biểu tượng rất có ý nghĩa.
Cho mối quan hệ ngoại giao tốt đẹp.
Giữa hai quốc gia.
Và việc hoàn thành đưa vào vận hành metro số 1.
Sẽ là một cột mốc đặc biệt.
Trong quá trình phát triển của thành phố Hồ Chí Minh.
Trên cơ sở đó, liên quan đến tiến độ dự án.
Đại sứ cũng cung cấp một số mốc tiến độ quan trọng.
Của dự án.
Nhưng đến hết tháng 7, công tác thử nghiệm.
Của toàn dự án mới hoàn thành.
Tháng 8 và tháng 9 thực hiện công tác đào tạo.
Tháng 10 đến tháng 11 sẽ tiến hành công tác vận hành khai thác thử.
Và đầu tháng 12 năm 2024.
Sẽ bàn giao cho phía Việt Nam.
Để phục vụ công tác nghiệm thu.
Thẩm định cấp chứng nhận an toàn hệ thống.
Theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa ban hành kế hoạch tổ chức.
Lễ hội thiếu nhi thành phố Hồ Chí Minh.
Kids Fest lần thứ hai năm hai nghìn.
Theo đó, với thông điệp.
Trẻ em hôm nay, thế giới ngày mai.
Lễ hội thiếu nhi Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ hai năm 2022.
Sẽ diễn ra từ ngày 31 tháng 5.
Đến hết ngày 2 tháng 6.
Tại nhà thiếu nhi thành phố.
Đối tượng tham gia bao gồm.
Thiếu nhi đang sinh sống, học tập.
Trên địa bàn thành phố và các tỉnh thành lân cận.
Thiếu nhi người Việt Nam sinh sống ở nước ngoài.
Về thăm gia đình, người thân trong dịp hè.
Cùng phụ huynh phụ trách thiếu nhi.
Trên địa bàn thành phố.
Lễ hội sẽ diễn ra với nhiều hoạt động hấp dẫn.
Như khu vực chụp ảnh và các điểm check-in.
Cùng mô hình cổng chào lễ hội, khối Rubik.
Mô hình các nhân vật hoạt hình trẻ em yêu thích.
Mô hình bản đồ Việt Nam.
Tự hào một giải non sông.
Bằng sợi cói và trình diễn áo dài.
Khu vực khoa học sáng tạo.
Khu vực trò chơi dân gian, trải nghiệm văn hóa.
Các hoạt động vận động thể thao.
Hoạt động biểu diễn nghệ thuật.
Khu vực văn hóa đọc.
Các hoạt động sống xanh.
Khu vực mua sắm, ẩm thực.
Đặc biệt, trong khuôn khổ lễ hội sẽ diễn ra chương trình.
Giao lưu trực tuyến với thiếu nhi thành phố.
Saint Petersburg, Liên bang Nga.
Cùng với đó là các hoạt động gắn kết gia đình.
Như các workshop làm bạn cùng con.
Nơi gặp gỡ, giao lưu với các chuyên gia.
Về cách nuôi dạy con trẻ dành cho phụ huynh.
Sắc màu tuổi thơ, Đầu bếp nhí.
Hướng dẫn làm bánh.
Hướng dẫn kỹ năng quản lý và chi tiêu tài chính cho trẻ em.
Nhanh chóng, dễ dàng mọi lúc mọi nơi.
Là những ưu thế của việc mua sắm trực tuyến hiện nay.
Chính điều này đã tạo điều kiện.
Cho nhiều đối tượng lợi dụng nền tảng mạng xã hội.
Hoặc các sàn thương mại điện tử.
Để kinh doanh.
để kinh doanh
Những sản phẩm hàng giả, hàng kém chất lượng.
Trước vấn nạn này, các doanh nghiệp chính thống.
Đã và đang tìm cách đối phó.
Để bảo vệ uy tín của thương hiệu.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức.
Của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Mỗi ngày, doanh nghiệp này sẽ livestream.
Bán hàng liên tục từ 8 giờ đến 22 giờ.
Trên các nền tảng thương mại điện tử.
Và mạng xã hội.
Mục tiêu là để có thêm những đơn hàng mới.
Cũng như giới thiệu đến người dùng.
Về trang bán hàng chính hãng của đơn vị.
Cách thức phân biệt hàng thật, giả.
Bởi thời gian qua, đơn vị nhận được thông tin.
Có rất nhiều người đã bị.
Các trang, tài khoản mạo danh đơn vị.
Để bán những sản phẩm kém chất lượng.
Với mức giá rẻ hơn gấp 5 đến 6 lần.
Gây thiệt hại nặng nề cho đơn vị.
Phải tốn chi phí.
Tốn một cái đội ngũ thường xuyên.
Phải theo dõi, phải điều tra.
Mình phát hiện ra trên các sàn thương mại điện tử.
Cũng như các nền tảng xã hội.
Mà có vấn đề tổn hại nhất.
Là về tài chính mà không thể cân đo đong đếm được.
Là cái giá trị thương hiệu.
Của một thương hiệu chính hãng.
Không riêng gì doanh nghiệp này.
Nhiều đơn vị sản xuất kinh doanh chân chính khác.
Cũng gặp phải tình trạng hàng giả nhức nhối.
cụ thể là từ ngày mười năm mười hai hai nghìn hai mươi ba
đến ngày mười bốn bốn hai nghìn hai mươi bốn
Lực lượng quản lý thị trường cả nước.
Đã phát hiện.
Xử lý 15.562 vụ vi phạm hàng giả.
Hàng nhái, hàng nhập lậu.
Xử phạt và nộp ngân sách nhà nước.
Trên 171 tỷ đồng.
Tăng 25% so với cùng kỳ năm 2022.
Đặc biệt là trên các sàn thương mại điện tử.
Nhiều doanh nghiệp phải thành lập hẳn.
Tổ chuyên điều tra, tìm hiểu.
Các cơ sở mạo danh để giảm thiệt hại.
Cho doanh nghiệp trong hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Lượng livestream rất là nhiều.
Nhưng mà live stream.
Thì nhiều khi là ở một nơi.
Còn lại cái nơi chứa trữ hàng hóa.
Còn kho hàng thì lại ở một nơi khác.
Công tác vận chuyển.
Công tác đưa hàng hóa phân phối.
Đến sử dụng các cái xe ôm công nghệ, cho nên rất khó.
Trong công tác kiểm tra kiểm soát.
Sàn thương mại điện tử cho phép.
Những cá nhân có thể đăng bán dễ dàng.
Hoặc là trên những môi trường mạng xã hội.
Mà một cá nhân có thể là tạo một cái kênh mạng xã hội.
Và chạy quảng cáo và bán những sản phẩm đó.
Và họ tìm những cái phương pháp.
Để mà lách những cái luật của nền tảng.
Để có thể là chạy quảng cáo được.
Hàng giả thì chất lượng.
Đương nhiên không thể bằng hàng chính hãng.
Đôi khi còn có tác động trực tiếp.
Đến sức khỏe của người dùng.
Về phía doanh nghiệp thì thiệt hại vì không bán được hàng.
Mặt khác, còn bị người tiêu dùng.
Quay lưng vì nghĩ đơn vị đang sản xuất.
Kinh doanh những sản phẩm kém chất lượng.
Mất uy tín nghiêm trọng.
Tất cả những hệ lụy đó sẽ kéo dài.
Nếu như không có sự can thiệp.
Siết chặt kịp thời từ các sàn thương mại điện tử.
Nền tảng mạng xã hội.
Sự giám sát, kiểm tra, xử lý nghiêm của lực lượng chức năng.
Sẽ đầu tư công nghệ chống giả của doanh nghiệp.
Và chính sự thông thái trong tiêu dùng của người dân.